Cập nhật tin tức mới nhất tại điểm nóng COVID-19, Hồng Kông, Trung Quốc vừa công bố các biện pháp phòng dịch bổ sung sau khi lãnh đạo thành phố, bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga, cảnh báo rằng hệ thống y tế đang trên bờ vực khi số ca mắc mới COVID-19 chạm kỷ lục.
Phát biểu trong cuộc họp báo thường kỳ, bà Lâm kêu gọi người dân hạn chế ra đường nếu không thật cần thiết trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 ở Hồng Kông, Trung Quốc liên tục tăng gấp đôi sau mỗi 2-3 ngày.
Chúng tôi cần sự hỗ trợ và hợp tác của người dân, hãy ở nhà, nữ lãnh đạo nói.
Chiều cùng ngày, chính quyền Hồng Kông Trung Quốc ban hành một số quy định phòng dịch mới, bao gồm hạn chế tụ tập trên hai người ở nơi công cộng và bổ sung danh sách các địa điểm yêu cầu phải xuất trình giấy chứng nhận tiêm chủng.
Thêm trung tâm thương mại, chợ, siêu thị v v.
Tiệm làm tóc và các cơ sở tôn giáo phải đóng cửa.
Các biện pháp phòng dịch hiện tại bao gồm lệnh cấm dùng bữa trong nhà hàng sau 18 giờ, đóng cửa phòng gym, rạp chiếu phim sẽ được gia hạn đến ngày 24 tháng 2.
Bà Lâm hôm nay cũng thông báo chính quyền sẽ cung cấp 26 tỷ đô la Hồng Kông để hỗ trợ người dân, bao gồm cả những công ty nhỏ bị ảnh hưởng bởi đại dịch.
Theo bà Lâm, lựa chọn tốt nhất với Hồng Kông lúc này là tiếp tục áp dụng chiến lược Zero Covid tương tự Trung Quốc đại lục để ngăn chặn các ổ dịch.
Tuy nhiên, với hàng trăm người mắc Covid-19 mỗi ngày, bộ phận đảm nhận nhiệm vụ truy vết và cách ly của cơ quan y tế Hồng Kông Trung Quốc đang bị quá tải.
Các chuyên gia y tế cảnh báo rằng sự gia tăng số ca bệnh theo cấp số nhân có thể khiến mức tăng hàng ngày lên đến 4 con số.